Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa ra nghị quyết kỷ luật ông Vũ Huy Hoàng. Nghị quyết nêu rõ xử lý kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương, nhiệm kỳ.
Đối với ông Vũ Huy Hoàng, do ông này đã có những vi phạm về công tác cán bộ trong thời gian làm Bộ trưởng Công Thương.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội giao Thủ tướng ra quyết định xử lý kỷ luật đối với ông Vũ Huy Hoàng, đồng thời giao Chính phủ khẩn trương nghiên cứu.
Trình Quốc hội xem xét quyết định việc ban hành mới hoặc sửa đổi, bổ sung quy định của luật về cán bộ công chức viên chức.
Đây sẽ là cơ sở pháp lý đồng bộ để xử lý công bằng nghiêm minh các hành vi vi phạm của cán bộ công chức viên chức, kể cả khi đã nghỉ hưu hoặc chuyển công tác ra khỏi bộ máy nhà nước.
Trước đó, Ban Bí thư họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã xem xét thi hành kỷ luật đối với Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương và ông Vũ Huy Hoàng.
Ban Bí thư xác định với vai trò trách nhiệm là Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Công Thương, ông Vũ Huy Hoàng chịu trách nhiệm chính về những vi phạm, khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương giai đoạn từ hai nghìn.